Làm việc với quận ủy Nam Từ Liêm, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhận định.
Thu nhập bình quân đầu người trên địa bàn còn ở mức thấp.
Đây là vấn đề quận cần tập trung nghiên cứu, sớm đề ra giải pháp khắc phục.
Với quyết tâm tăng thu nhập bình quân đầu người trong nhiệm kỳ tới.
Ít nhất gấp đôi hiện nay.
Nhấn mạnh việc quản lý quy hoạch đô thị, đất đai còn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị quận Nam Từ Liêm tiếp tục quan tâm.
Xử lý những vụ việc còn tồn đọng. Trước mắt cùng với nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19, quận cần tập trung phục hồi sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế, phát động phong trào thi đua.
Phấn đấu có chỉ tiêu tăng trưởng gấp đôi so với mức bình quân của thành phố.